Nhà cầm quân người Hàn Quốc quyết định gạch tên 4 cựu binh Lâm Ti Phông, Nguyễn Anh Tài, Hoàng Văn Khánh và Phí Minh Long.
Trong số này, bộ đôi Ti Phong và Minh Long đang trong quá trình điều trị chấn thương.
Trong khi đó, bộ đôi Văn Khánh và Anh Tài không thể hiện được quá nhiều trong quá trình chuẩn bị vừa qua.
Chia tay những gương mặt quen thuộc, ông Park quyết định trao cơ hội cho những tân binh vừa được triệu tập lên U23 Việt Nam trong thời gian ngắn.
Là Trọng Đại, Xuân Mạnh, Thành Trung và đặc biệt là tiền vệ Phan Văn Đức.
Theo kế hoạch, sáng ngày 1 tháng 1 năm 2018, đội tuyển U23 Việt Nam sẽ lên đường sang Trung Quốc để tiếp tục tập luyện, làm quen với điều kiện thời tiết.
Tại đây, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ đóng quân ở trung tâm thể thao Kim Sơn, Thượng Hải và sẽ có trận đấu giao hữu với U23 Palestine vào ngày 4 tháng 1.
Chuyển sang những diễn biến của bóng đá châu Âu.
Tay trận đấu sớm nhất của vòng 19 Serie A diễn ra vào đêm qua giữa Fiorentina và AC Milan.
Với lợi thế sân nhà, Fiorentina là những người làm chủ trận đấu.
Dù vậy, hàng thủ Milan, đặc biệt là thủ thành Donnarumma, đã có một hiệp thi đấu xuất sắc.
Nhờ vậy mà đội khách mới có thể giữ sạch mảnh lưới sau 45 phút đầu tiên.
Sau giờ nghỉ, Fiorentina tiếp tục tràn lên tấn công.
Thống kê cả trận cho thấy đội chủ sân Artemio Franchi đã kiểm soát bóng 56.
Tung ra 18 pha dứt điểm về phía đối thủ.
Và điều gì đến cũng đã phải đến.
Phút 71, Giovanni Simeone ghi bàn mở tỷ số đẹp mắt.
Nhưng cũng chỉ đúng 4 phút sau đó, đội khách đã có màn đáp trả với bàn thắng có phần may mắn của Hakan Calhanoglu.
Những phút còn lại của trận đấu đã không có thêm bàn thắng nào được ghi.
Và kết quả 1-1 dành cho hai đội được duy trì đến hết trận.
Với một điểm giành được trong trận đấu này, Fiorentina có 25 điểm, tạm xếp.
Ở vị trí thứ.
8, trong khi đó AC Milan với 2 điểm ít hơn đứng ở vị trí thứ 11.
Bây giờ là những thông tin của môn quần vợt.
Trong trận đấu mở màn với Ostapenko ở giải giao hữu Mubadala World Tennis Championship.
Serena Williams vẫn chưa thể tìm lại được cảm giác thi đấu tốt nhất của mình.
Mặc dù là giải giao hữu nhưng phần thưởng cực lớn vẫn là động lực để cả hai tay vợt quyết tâm.
Trong set đầu tiên.
Cô em nhà Williams đánh bóng hỏng rất nhiều, tạo cơ hội cho Ostapenko sớm dứt điểm với chiến thắng 6-2.
Thế nhưng, set đấu thứ hai chứng kiến bản lĩnh tuyệt vời của cựu số 1 thế giới.
Serena trở lại là chính mình với những cú bạt trái và phải cực kỳ quyết đoán.
Nhờ vậy, cô em nhà Williams đã hạ gục Ostapenko với tỷ số 6-3.
Set 3 được quyết định bằng loạt Super Tie-break.
Tại đây, Ostapenko đã thể hiện sức mạnh vượt trội khi đánh bại Serena với tỷ số chung cuộc 10-5.
Serena Williams thất bại 1-2 trước Ostapenko.
Với những gì đã thể hiện, con đường trở lại đỉnh cao của tay vợt 36 tuổi này có lẽ sẽ còn gặp khá nhiều khó khăn.
Vào tối ngày hôm qua, Roger Federer đã có màn khởi động hoàn hảo cho Úc mở rộng 2019.
Tham dự Hopman Cup trong màu áo đội tuyển Thụy Sĩ.
Tàu tốc hành không phải chạm trán với những đối thủ quá lớn.
Ở trận đấu đầu tiên.
Chướng ngại vật dành.
Cho Roger Federer chỉ là Yugi Sugita của đội tuyển Nhật Bản.
Trong set đấu thứ nhất.
Tay vợt người Nhật Bản đã bị Roger Federer có được một break ở game thứ 5.
Tận dụng lợi thế, Tàu Tốc Hành đã giành chiến thắng 6-4.
Sang set 2, mọi chuyện còn thuận lợi hơn.
Federer chỉ cần đến game thứ ba để có được break.
Kết quả đó khiến Surita hoàn toàn sụp đổ.
Tay vợt người Nhật Bản nhanh chóng gác vợt với tỷ số 3-6.
đánh bại Sugita sau 2 set.
Roger Federer đã mang lại chiến thắng đầu tiên cho đội tuyển Thụy Sĩ. Ở.
Nội dung đôi nam nữ diễn ra sau đó ít giờ.
Roger Federer và Bencic đã đánh bại bộ đôi của Nhật Bản.
Với các tỷ số 2-4, 4-1 và 4-3.
Cùng với chiến thắng của Bencic trước Naomi Osaka trước đó.
Đội tuyển Thụy Sĩ đã chính thức vượt qua Nhật Bản với tỷ số chung cuộc 3-0.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.